dự kiến được khai mạc vào tháng năm tới đây
Tháng 5 tới đây. Theo đó, hội thi được tổ chức vòng loại với 8 bảng thi đấu ở khu vực phía Bắc và phía Nam. Vòng chung kết cũng sẽ được tổ chức tại hai khu vực.
Hội thi năm nay có sự tham gia của 106 đội tuyển với số lượng cán bộ chiến sĩ tham gia lớn nhất từ trước đến nay, dự kiến trên 8.000 cán bộ chiến sĩ.
Một số nội dung thi đấu trong hội thi cũng lần đầu tiên được đưa vào với kỳ vọng tạo thêm môi trường thực tiễn rèn luyện.
Giúp cán bộ chiến sĩ tiếp tục nâng cao các kỹ năng về điều lệnh, bắn súng, võ thuật.
Các đơn vị được phân công tiến hành rà soát điều kiện, chuẩn bị về cơ sở vật chất, phương tiện, nội dung chương trình trong quá trình tổ chức hội thi.
Chủ động phối hợp chặt chẽ công an các địa phương nơi đăng cai tổ chức hội thi, đảm bảo việc tổ chức phải nghiêm túc, thiết thực và hiệu quả.
Xây dựng các phương án, kế hoạch, công tác phòng chống dịch COVID-19 tại các điểm thi đấu, cũng như bố trí trang thiết bị y tế cần thiết.
Dự kiến 8 bảng thi đấu được khai mạc vào tháng 5, vòng chung kết khu vực phía Nam và phía Bắc.

Với trách nhiệm của người chiến sĩ công an, công an phường Tân An đã thành lập tổ công tác tại tất cả các tổ dân phố trên địa bàn.
Mỗi tổ có 10 người gồm công an khu vực, thành viên các tổ chức đoàn thể xã hội trên địa bàn.
Tổ công tác có trách nhiệm vừa giáo dục, vừa hỗ trợ tìm việc làm phù hợp, giúp đỡ đối tượng hòa nhập cộng đồng.
Với sự chung tay của cả hệ thống chính trị, chỉ trong thời gian ngắn, tổ công tác đã nắm bắt được nguyện vọng của mỗi người.
Đồng thời phân loại được nguyện vọng cũng như nhu cầu việc làm của họ.
Từ đây, tổ công tác chủ động làm việc với các đơn vị, doanh nghiệp, tạo điều kiện cho đối tượng có công việc phù hợp.
Để họ bắt đầu cuộc sống mới, xóa bỏ mặc cảm của quá khứ lỗi lầm. Chúng tôi hy vọng rằng.
tổ công tác có trách nhiệm vừa giáo dục vừa hỗ trợ tìm việc làm phù hợp giúp đỡ đối tượng hòa nhập cộng đồng
Việc quản lý giáo dục, giúp đỡ người chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương của công an phường Tân An đạt hiệu quả.
Vì có sự chủ động của lực lượng công an trong phối hợp với chính quyền cơ sở.
Thực hiện nghiêm túc quy định của pháp luật về thi hành án hình sự và tái hòa nhập cộng đồng.
Quản lý tốt và tạo mọi điều kiện để người lầm lỡ trở về địa phương, ổn định cuộc sống.
Đó chính là tinh thần của người chiến sĩ công an nhân dân vì dân phục vụ.